Ngày 9 tháng 1, tại Tòa nhà Quốc hội, phiên họp thứ 6 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 1, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ dành phần lớn thời gian của phiên họp cho công tác xây dựng pháp luật.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Tại phiên họp thứ 6, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của các dự án luật như luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Luật trợ giúp pháp lý sửa đổi, Luật quản lý ngoại thương, Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, Luật quy hoạch, Luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, dự án luật cảnh vệ.
Đồng thời xem xét thông qua nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành quy chế quy định về trình tự, thủ tục.
Tiến hành một số nội dung liên quan đến hoạt động giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội.
Và nghị quyết ban hành quy chế phối hợp giữa Tòa án Nhân dân tối cao và Bộ Quốc phòng trong việc quản lý các tòa án quân sự về tổ chức.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về danh mục dự án và mức bố trí vốn cụ thể cho từng dự án trong kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020 và dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc xử lý kỷ luật đối với các cán bộ công chức đã nghỉ hưu.
Ngay sau đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của dự án luật trách nhiệm bồi thường nhà nước sửa đổi.
Cho ý kiến về kinh phí bồi thường được quy định tại điều 58 trong dự thảo luật.
Một số đại biểu cho biết, nhiều cử tri hiện đang băn khoăn về việc sẽ lấy tiền ở đâu để bồi thường cho những trường hợp oan sai, đề nghị dự thảo luật làm rõ vấn đề này.
Cũng cho ý kiến về vấn đề này, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho rằng toàn bộ hoạt động của nhà nước đều do ngân sách đảm nhiệm.
Vì vậy khi nhà nước bồi thường oan sai thì lấy tiền ngân sách, đồng thời cần phải giải thích cho người dân hiểu rõ vấn đề này.
Thời gian còn lại của sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.